Toàn bộ hành vi phạm tội của mình. Hội đồng xét xử tuyên phạt Lê Văn Hồng 13 năm tù về tội giết người và bồi thường 73 triệu đồng cho gia đình của bị hại. Từng có một tiền án về tội trộm cắp tài sản và một tiền sự bị xử phạt vi phạm hành chính về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Đối tượng Đoàn Vũ Linh trú tại huyện Châu Thành, tỉnh Long An, mới đây lại bị công an huyện Châu Thành bắt giữ về tội trộm cắp tài sản.
Trước đó, lợi dụng bà Nguyễn Thị Đầm ở xã Hiệp Thạnh, huyện Châu Thành để xe mô tô trên bờ ruộng nhưng không có người trông coi, Đoàn Vũ Linh đã lấy trộm xe máy của bà Đầm.
Tại cơ quan công an, Linh khai nhận đã thực hiện 3 vụ trộm cắp tài sản khác trên địa bàn. Hiện cơ quan công an đã thu giữ tăng vật là chiếc xe máy để trao trả lại cho bị hại.
Một vụ đánh bạc bằng hình thức cá cược bóng đá trực tuyến qua mạng internet với số tiền lên đến hàng tỷ đồng vừa bị công an thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam triệt phá, bắt giữ 7 đối tượng.
Các đối tượng bị bắt gồm Lê Thanh Ánh, Nguyễn Đình Liệu, Nguyễn Văn Cân, Lê Thanh Đông, Lê Thanh Triều cùng chú tại huyện Núi Thành, Đặng Ngọc Hùng chú tại huyện Bắc Trà My và Nguyễn Văn Huynh chú tại quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Tăng vật thu giữ gồm 177 triệu đồng tiền mặt, 21 điện thoại di động, hai iPad, một xe mô tô, hai máy vi tính và nhiều giấy tờ có liên quan. Tổng số tiền các đối tượng dùng để đánh bạc ước tính là 1 tỷ 200 triệu đồng.
Theo thông tin ban đầu, các đối tượng khai nhận đã tổ chức đánh bạc từ đầu tháng 10 năm 2016 bằng hình thức bán tài khoản cá độ bóng đá trên mạng internet cho các đối tượng có nhu cầu. Mỗi tài khoản bán được trung bình có giá từ 500 đến 1.000 đô la Mỹ. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Trong khi đó, tại Cà Mau, Công an huyện Nam Căn phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Cà Mau cũng vừa tiến hành triệt xóa một ổ bạc được tổ chức quy mô liên huyện tại nhà của vợ chồng Trịnh Thanh Phong và Đỗ Thị Bé Tám.
Thuộc khóm Cái Nai, thị trấn Nam Căn, huyện Nam Căn.
Theo điều tra ban đầu, ổ đánh bạc trên do Nguyễn Thị Bội Sang, trú tại huyện Cái Nước đứng ra tổ chức. Tại hiện trường, lực lượng công an phát hiện 13 đối tượng có liên quan đến hành vi đánh bài ăn tiền, thu giữ hai bộ bài tây loại 52 lá, hơn 33 triệu đồng cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Đây là tụ điểm đánh bạc được tổ chức quy mô gồm nhiều đối tượng ở các huyện như Cái Nước, Phú Tân, Nam Căn đến tham gia. Hiện 11 đối tượng đang bị tạm giữ hình sự để tiếp tục điều tra xử lý.
Công an huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu vừa bắt đối tượng Trương Hoàng Hảo, trú tại xã Phong Thạnh Tây A, huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu, theo quyết định truy nã về tội cướp tài sản.
Theo hồ sơ, vào ngày 9 tháng 11 năm 2013, sau khi đi nhậu về, thấy bà Tô Thị Sáu, ngụ xã Phước Long, huyện Phước Long đang ở nhà một mình nên đối tượng Trương Hoàng Hảo dùng dao uy hiếp và cướp đi số tiền hơn 1 triệu đồng, sau đó bỏ trốn khỏi địa phương.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu đã bắt được đối tượng Hảo khi y đang lẩn trốn tại phường Phước Long B, quận 9. Quý khán.

Bão tiếp tục di chuyển theo hướng Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 10 đến 15 km. Đến 19 giờ ngày 19 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 21,7 độ Vĩ Bắc, 107,2 độ Kinh Đông, trên vùng biên giới Việt Nam Trung Quốc.
Quay trở lại với thời tiết trên đất liền, khu vực phía Tây Bắc Bộ ngày 19 và ngày 20, thời tiết bắt đầu có chuyển biến, trời nhiều mây, xuất hiện mưa rào và dông rải rác.
Sang đến ngày 21, mưa giảm dần, cùng với đó là nắng xuất hiện trở lại trên khu vực, nhiệt độ ngày đêm từ 21 đến 32 độ.
Khu vực phía Đông Bắc Bộ do ảnh hưởng của bão nên nhiều khả năng từ đêm nay.
Sẽ xuất hiện mưa vừa đến mưa to. Người dân nơi đây cần chủ động các biện pháp sẵn sàng ứng phó với các hiện tượng thời tiết nguy hiểm có thể xảy ra trong mưa dông.
Nhiệt độ từ 21 đến 30 độ. Đến ngày 21 trời nắng, nhiệt độ tăng thêm từ 1 đến 2 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, mặc dù mưa lớn đã qua đi, nhưng hậu quả mà người dân nơi đây phải đối mặt thì vẫn rất nghiêm trọng.
Nhiều khu vực vẫn ngập sâu. Trong mấy ngày tới, tại đây mưa vẫn xảy ra nhưng với lượng ít hơn.
Nhiệt độ từ 22 đến 32 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, ngày 19 và ngày 20 trời nhiều mây, có mưa rào và dông rải rác.
Phía Bắc có mưa vừa, có nơi mưa to và rông, nhiệt độ từ 24 đến 31 độ.
Sang đến ngày 21, mưa giảm, chỉ còn tập trung vào khoảng chiều tối và đêm.
Khu vực Tây Nguyên 3 ngày tới trời mây thay đổi, ngày nắng với cường độ bức xạ ở mức trung bình.
Chiều tối có mưa rào và rông rải rác, có nơi mưa to đến rất to.

Có khả năng xảy ra tố lốc và gió giật mạnh.
Nhiệt độ giao động từ 20 đến 30 độ.
Các tỉnh Nam Bộ, gió Tây Nam hoạt động với cường độ trung bình đến mạnh.
Nên ngay từ trưa chiều, một số nơi đã xuất hiện mưa vừa đến mưa to.
Nhiệt độ từ 23 đến 32 độ.
Người dân cần tiếp tục cảnh giác với hiện tượng ngập úng.
Tại những vùng trũng thấp ven sông và các kênh rạch.
Bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là hết.
Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt.